Nhằm hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Đà Nẵng tổ chức diễu hành tuyên truyền tiết kiệm điện trên địa bàn trung tâm thành phố.
Với thông điệp hôm nay tôi sống xanh hơn, giờ trái đất năm 2018 sẽ diễn ra từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút thứ Bảy ngày 24 tháng 3 tới nhằm kêu gọi người dân cùng tham gia, hưởng ứng để góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó biến đổi khí hậu vì một tương lai tốt đẹp hơn.
Trong những năm vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Đà Nẵng là một trong những đơn vị tích cực hưởng ứng và tham gia các hoạt động của sự kiện Giờ Trái Đất, tạo nên sức lan tỏa lớn trong cộng đồng, góp phần tác động giảm đáng kể sản lượng điện tiêu thụ toàn quốc trong giờ trái đất.